Để phòng chống dịch COVID-19, nhanh chóng khôi phục và ổn định lại nền kinh tế. Ngày ngày các lực lượng y tế, vũ trang, công an, quân đội đang ngày đêm căng mình để chống dịch. Thậm chí có những người đã rất lâu không được về nhà, về với gia đình của họ. Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết. Cảm ơn quý vị đã theo dõi bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Và quý vị cũng đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.